có lẽ đây sẽ là món quà vô cùng thú vị

hình ảnh những bức tranh tường rực rỡ cũng thay cho lời kết của chương trình an ninh ngày mới sáng nay

xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Chào đón các em quay trở lại trường học sau thời gian dài xa cách. Hình ảnh những bức tranh tường rực rỡ cũng thay cho lời kết của chương trình An ninh ngày mới sáng nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.